Ngày 15 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 tp hcm đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp và đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân quận 7 phê chuẩn lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Ngọc Phượng, sinh năm 1991, ngụ tại huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước về tội cố ý gây thương tích.
Vào ngày 7 tháng 11, Công an phường Phú Mỹ tiếp nhận tố giác về tội phạm hành hạ người khác với nội dung.
Qua tìm hiểu thông tin trên mạng xã hội, bố cháu bé biết Nguyễn Ngọc Phượng, sinh năm 1991, ngụ tỉnh Bình Phước.
Tạm trú tại nhà trọ trên đường Huỳnh Tấn Phát, phường Phú Mỹ, quận 7, nhận trông giữ trẻ em qua đêm ngay tại phòng.
Nên đã gửi con gái 17 tháng tuổi tại đây với mức phí là 5 triệu đồng mỗi tháng.
Đến khoảng 22 h ngày 6 tháng 11 thì nhận được điện thoại của Phượng báo tin con gái bị bệnh nặng, phải đưa vào bệnh viện quận 7 cấp cứu.
Và sau đó được chuyển lên cấp cứu tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 tp hcm.
Khi vào bệnh viện thì thấy bé gái đã toàn thân tím tái, hôn mê, trên người có nhiều vết bầm tím.
Do đó bố bé gái đã đến công an phường Phú Mỹ trình báo vụ việc và được cơ quan chức năng lập hồ sơ tiếp nhận xác minh làm rõ.
Đến 7 giờ 10 phút ngày 8 tháng 11, bé gái đã tử vong tại khoa cấp cứu Bệnh viện Nhi đồng 2 tp hcm là do chấn thương sọ não.
Sau đó công an quận 7 tiến hành mời đối tượng Nguyễn Ngọc Phượng và Trần Trọng Hữu là chồng của Phượng về làm việc.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Phượng khai nhận, từ khi ở với Phượng, bé gái thường xuyên quấy khóc.
Nên Phượng bực bội cộng thêm việc bố bé gái không trả tiền công đúng hẹn.
Do đó người phụ nữ nhiều lần dùng tay và cán chổi nhựa đánh vào mặt, tay và chân của bé gái.
Từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 5 tháng 11, khi bé quấy khóc thì Phượng tát mạnh vào mặt và tác động mạnh vào vùng đầu của bé gái nhiều lần.
Trước những lời khai và bằng chứng thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 đã bắt khẩn cấp Phượng.
Và làm rõ hành vi của Hữu để xử lý theo quy định pháp luật.